Hướng đến kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và chào đón Xuân Canh Tý 2020.
Sáng nay 19 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm, kiểm tra công tác ứng trực sẵn sàng chiến đấu.
Tại trường Sĩ quan Lục quân 2, Đại học Nguyễn Huệ, tỉnh Đồng Nai.
Cũng tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đã dự lễ khánh thành khuôn viên văn hóa quân nhân.
Và tượng đài Hoàng đế Quang Trung Nguyễn Huệ.
Nói chuyện với tập thể giảng viên, học viên nhà trường, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao thành tích của nhà trường qua các thời kỳ.
Chất lượng đào tạo và uy tín của nhà trường không ngừng được nâng lên.
Thủ tướng cũng chúc mừng và đánh giá cao sự kiện khánh thành tượng Hoàng đế Quang Trung Nguyễn Huệ.
Và khuôn viên văn hóa quân nhân bằng nguồn vốn xã hội hóa của trường sĩ quan lục quân hai.
Thủ tướng cho rằng đây là việc làm cần thiết, có ý nghĩa tích cực, phục vụ công tác giáo dục chính trị.
Nâng cao ý thức bản lĩnh cho các học viên nhà trường noi theo tấm gương vị anh hùng dân tộc.
Thủ tướng đề nghị Ban giám hiệu trường Sĩ quan Lục quân 2 tiếp tục đổi mới phương pháp dạy học.
Theo hướng phát huy tích cực, năng động, sáng tạo của nghề học.
Quá trình đào tạo chú trọng truyền thụ kiến thức với kinh nghiệm chiến đấu.
Chỉ huy quản lý, xây dựng nề nếp chính quy, chấp hành kỷ luật và quản lý bộ đội.